Ngày 9 tháng 9 năm 2019, mạng xã hội Facebook lan truyền một clip tình huống giao thông nguy hiểm.
Trên tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã gửi công văn đề nghị phòng tuần tra kiểm soát.
Giao thông đường bộ cao tốc, Cục Cảnh sát Giao thông C08 Bộ Công an.
Kiểm tra xác minh và xử lý nghiêm vi phạm theo quy định của pháp luật.
Tình huống vi phạm diễn ra khi xe container kéo theo rơ móc biển kiểm soát 88R.
Cố tình đi ngược chiều, phá hỏng hàng loạt cột cao su phân chia và báo hiệu làn đường.
Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đánh giá hành vi của lái xe container.
Đã vi phạm nghiêm trọng quy định pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Phá hoại trang thiết bị an toàn giao thông trên tuyến cao tốc.
Tiềm ẩn nguy cơ cao gây tai nạn giao thông.
đe dọa tính mạng và tài sản của người tham gia giao thông và cộng đồng.
Cần xử lý nghiêm minh theo quy định.
Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị phòng tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc.
Cục Cảnh sát Giao thông C08 kiểm tra xác minh nội dung phản ánh trên.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật mà lái xe vi phạm.